Hàng năm mỗi khi mùa lũ về, nỗi nguy hại cho trẻ em vùng lũ lại rất cao.
Để chủ động bảo vệ trẻ em, khắc phục tai nạn xảy ra.
Hiện nay tại các huyện đầu nguồn Đồng Tháp đang đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Cũng như có nhiều giải pháp để giúp trẻ em vùng lũ tránh thiệt hại.
Hồng Ngự là huyện biên giới đầu nguồn của tỉnh Đồng Tháp.
Hàng năm nước lũ về, nhiều nhà ven sông luôn sống trong cảnh ngập nước mênh mông.
Đây là nỗi nguy hại khôn lường đối với trẻ nhỏ.
Do đó rất cần người nhà phải thường xuyên để mắt trông coi.
Bên cụm bển qua rồi ở thành phố nó về chơi. Thì trông coi nó từng giờ từng phút vậy là vắng mặt là kêu là kiếm rồi, không có phải cẩn thận giữ, không dám buông ra, không dám hở ra để là lúc nào cũng gìn giữ nó hết trơn, sợ té nước. Vào mùa lũ năm 2017, trên địa bàn hai xã Thường Phước 1.
Và Long Khánh A, huyện Hồng Ngự liên tục xảy ra hai vụ trẻ em đuối nước thương tâm.
Đa phần các em tuổi còn rất nhỏ, từ 2 đến 3 tuổi.
Để phòng ngừa và bảo vệ trẻ em vùng lũ.
Hiện nay địa phương đang ráo riết đẩy mạnh công tác tuyên truyền cho người dân trên địa bàn.
Nhất là các vùng lũ ngập sớm.
Sẽ làm tham mưu cho Ủy ban huyện là có gửi cho các cái trường, ủy ban dân các xã.
Để mà ngoài nhà trường thì nhắc nhở là các em.
Là tắm sông là phải có người lớn phải đi cùng.
Còn riêng về ở xã thì trạm truyền thanh xã là sẽ thông tin cho người dân nắm được những cái tình hình này.
Bên cạnh đó là các cái cộng tác viên của cái bảo vệ trẻ em đó.
Là đi xuống từng xóm, từng ngõ để mà tuyên truyền cái chủ trương này.
Bên cạnh việc đẩy.
Mạnh tuyên truyền, phổ biến kiến thức về phòng tránh đuối nước cho phụ huynh.
Thì việc triển khai các mô hình ngôi nhà an toàn, tổ chức phổ cập bơi, hội thi bơi lội cho trẻ em vùng nông thôn.
Vận động tặng cặp và phao cứu sinh được các cấp thực hiện.
Tuy nhiên, để bảo đảm an toàn tính mạng cho trẻ em trong mùa lũ.
Hơn ai hết, mỗi gia đình, phụ huynh cần quan tâm nhiều hơn trong việc giữ trẻ.
Hướng dẫn các em những kỹ năng cần thiết để tự bảo vệ mình khi sống trên sông nước.